Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1151 về việc phê duyệt danh sách và kinh phí.
Thực hiện tinh giảm biên chế của thành phố Hà Nội đợt 2 năm 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt danh sách và kinh phí để chi trả cho ba cán bộ cấp xã.
Được nghỉ tinh giản biên chế với tổng kinh phí hơn 309 triệu đồng.
Từ nguồn kinh phí cải cách tiền lương năm 2019 của ngân sách thành phố.
Các cơ quan đơn vị có cán bộ cấp xã viên chức theo danh sách có trách nhiệm tiếp nhận nguồn kinh phí này.
Để thực hiện chi trả cho cán bộ cấp xã, viên chức và thực hiện thanh quyết toán kinh phí.
Theo đúng chế độ, chính sách, quy định của nhà nước.
Sở Nội vụ Tài chính căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao, đôn đốc hướng dẫn các cơ quan đơn vị.
Có liên quan thực hiện theo đúng quy định.